Tại Pháp, gần 180.000 ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận trong ngày 28 tháng 12.
Con số này ở Anh là 130.000.
Tại Mỹ, kỷ lục số ca mắc mới được ghi nhận ngày 28 tháng 12 với hơn 441.000 ca.
Cụ thể, Pháp đã ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 cao kỷ lục trong ngày 28 tháng 12 với 179.807 ca chỉ trong 24 giờ.
Đây là mức tăng số ca mắc mới trong ngày cao nhất ở châu Âu.
Kỷ lục trước đó của Pháp là 104.611 ca được ghi nhận hôm 25 tháng 12.
Dù số ca mắc mới tăng vọt, nhưng số bệnh nhân COVID-19 nhập viện ở Pháp vẫn thấp hơn nhiều so với mức kỷ lục.
Ngày 28 tháng 12, số bệnh nhân COVID-19 phải nằm phòng chăm sóc đặc biệt ICU đã tăng thêm 83 ca lên 3.416 ca.
Thấp hơn nhiều so với mức đỉnh hơn 7.000 ca hồi đầu tháng 4 năm 2020.
Pháp cũng báo cáo thêm.
290 ca tử vong do Covid-19, nâng tổng số ca tử vong từ đầu dịch đến nay lên hơn 123.000 người.
Đây là mức tăng cao nhất kể từ hồi tháng 5, nhưng vẫn thấp hơn nhiều so với số ca tử vong được ghi nhận cuối năm ngoái.
Khoảng 77% dân số Pháp đã được tiêm vaccine đủ liều, giúp giảm mạnh số ca nhập viện và tử vong.
Hôm 27 tháng 12, chính phủ Pháp đã công bố loạt biện pháp hạn chế mới để kiểm soát sự gia tăng số ca bệnh.
Bao gồm giới hạn quy mô các hoạt động tụ tập đông người.
Bắt buộc đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Tại Anh, số ca mắc mới COVID-19 vào ngày 28 tháng 12 chạm mức kỷ lục với 129.471 ca.
Tuy nhiên, dữ liệu thống kê không bao gồm số ca bệnh ở Scotland và Bắc Ireland.
Do sự khác biệt về cách báo cáo số liệu trong kỳ nghỉ Giáng sinh.
Một ngày trước đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố sẽ không áp đặt thêm các biện pháp hạn chế mới.
Trước thềm năm mới dù số ca bệnh đang gia tăng nhanh.
Dữ liệu mới nhất cho thấy số bệnh nhân COVID-19 đang phải nằm viện ở Anh là 9.
Người, tăng so với 6.902 người một tuần trước đó.
Nhưng vẫn thấp hơn rất nhiều so với mức đỉnh 34.000 ca hồi tháng 1.
Trong 24 giờ qua, nhiều nước ở lục địa già cũng ghi nhận số ca mắc mới trong ngày cao nhất.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát như Đan Mạch và Iceland.
Trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan mạnh khiến châu Âu trở thành điểm nóng dịch bệnh toàn cầu.
Trước khi xuất hiện biến thể Omicron, hai quốc gia Bắc Âu này.
Nằm trong số những nước có tỷ lệ lây nhiễm thấp nhất châu Âu.
Tương tự, Hy Lạp ghi nhận 21.657 ca nhiễm COVID-19 trong ngày 28 tháng 12.
Gấp đôi số ca nhiễm mới của ngày trước đó.
Theo thống kê, trong 7 ngày qua, châu Âu ghi nhận số ca nhiễm mới và tử vong cao nhất.
Năm quốc gia có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất thế giới trong tuần qua đều là các nước ở châu Âu.
Cuối cùng là Mỹ, 24 giờ qua, Mỹ đã ghi nhận một kỷ lục buồn với hơn 441.000 ca mắc COVID.
Mức cao nhất trong một ngày kể từ khi dịch bệnh bùng phát ở xứ Cờ Hoa.
theo trung tâm kiểm soát
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ, nước này đã xác nhận 441.278 ca mắc COVID-19 trong ngày 28 tháng 12.
Vượt xa mức kỷ lục 294.015 ca hồi tháng 1, thời điểm các loại vaccine chưa được sử dụng rộng rãi ở Mỹ.
Tính trung bình trong một tuần, mỗi ngày Mỹ ghi nhận khoảng 240 ca nhiễm mới.
Sự gia tăng về số ca nhiễm mới diễn ra trong bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan nhanh chóng ở Mỹ.
Và hiện đang là chủng chủ đạo ở nước này.
Một số chuyên gia y tế cho rằng Mỹ cần tập trung nhiều hơn về số ca nhập viện và tử vong.
Thay vì số ca nhiễm mới như hiện nay, vì hiện vẫn còn khoảng 40% dân số Mỹ chưa tiêm phòng.
Trong khi tỷ lệ nhập viện và tử vong ở nhóm này đang gia tăng.
Biến thể Omicron từng được phát hiện đầu tiên ở Nam Phi đã khiến số ca nhiễm mới ở Mỹ tăng đột biến.
Và nâng tổng số ca mắc COVID-19 ở nước này lên hơn 63 triệu, trong khi con số tử vong là khoảng 810.
Trong khi đó, theo các mô hình dự đoán của CDC Mỹ.
Số ca nhiễm mới, nhập viện và tử vong ở Mỹ sẽ tiếp tục tăng trong vòng 4 tuần tới.
Theo các dự báo này, từ 8.700 tới 20.800 người có thể phải nhập viện do COVID-19 mỗi ngày ở Mỹ vào thời điểm mùng 10 tháng 1 năm sau.
Cùng trong ngày 28 tháng 12, CDC Mỹ đã điều chỉnh giảm đáng kể con số ước tính tỷ lệ các ca nhiễm biến thể Omicron tại đây.
Tính đến ngày 25 tháng 12, biến thể Omicron chỉ chiếm khoảng 59% tổng số ca mắc COVID-19 mới tại Mỹ.
Thấp hơn nhiều so với con số 73% đưa ra trước đó.
Điều này cho thấy bên cạnh biến thể Omicron.
thì biến thể Delta vẫn đang lây lan tại Mỹ và chiếm 41% tổng số ca mắc mới.
Theo các kết quả nghiên cứu đến thời điểm này.
Biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao và nhanh chóng.
Kể cả với những người đã được tiêm chủng nhưng lại chỉ gây ra những triệu chứng nhẹ.
Những người đã tiêm vắc xin và nhất là những người đã tiêm mũi tăng cường được bảo vệ rất tốt trước nguy cơ phải nhập viện và tử vong vì biến thể Omicron.
Vì thế, Omicron chỉ gây nguy cơ cao đối với những người chưa được tiêm phòng.
Hiện trung bình mỗi ngày, Mỹ ghi nhận hơn 200.000 ca nhiễm mới.
Và con số này vẫn đang tiếp tục tăng lên. Đỉnh điểm là con số hơn 441.000 ca được ghi nhận trong ngày.
Trong lúc tình hình đang rất căng thẳng, CDC Mỹ lại ra một quyết định gây tranh cãi.
Khi giảm một nửa thời gian tự cách ly với những người mắc COVID-19 xuống chỉ còn 5 ngày.
CDC Mỹ đã thông báo hướng dẫn mới, đưa ra thời gian đề xuất cách ly chỉ 5 ngày.
Với những người có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 thay vì 10 ngày như trước.
CDC Mỹ dẫn bằng chứng rằng mọi người dễ lây nhiễm nhất trong khoảng 2 ngày.
Trước khi họ phát triển các triệu chứng và 3 ngày sau đó.
Khuyến nghị mới được đưa ra từ CDC Mỹ hiện đang nhận khá nhiều phản ứng giận dữ và ý kiến trái chiều ở quốc gia này.